Tháng 7 năm 2018, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư nghiên cứu, xây dựng đề án thành lập Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ làm hết sức mình để ủng hộ Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Phát biểu tại buổi làm việc, các nhà tư vấn cho rằng Việt Nam có lợi thế so với nhiều quốc gia trong khu vực vì có số nhân tài.
Các kỹ sư phần mềm làm việc tại Singapore hay Hoa Kỳ chỉ đứng sau Hàn Quốc và Trung Quốc.
Trung tâm đổi mới sáng tạo không phải chỉ là tòa nhà, không gian làm việc.
Mà phải là biểu tượng về đổi mới sáng tạo, hệ sinh thái hoàn chỉnh và tốt hơn các quốc gia xung quanh.
Là nơi làm ra các sản phẩm sáng tạo và có thể chuyển giao vào thực tiễn.
Chuyên gia quốc tế cũng nhấn mạnh các cơ chế về thuế, đất đai, thủ tục hành chính liên quan đến đổi mới sáng tạo.
Cấp bản quyền và thương mại hóa các nghiên cứu phải đảm bảo thuận lợi.
Sau khi nghe ý kiến các chuyên gia, các bộ, ngành, Thủ tướng hoan nghênh, đánh giá cao Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Và các nhà tư vấn đã đưa ra ý tưởng về xây dựng Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia là một điểm nhấn trong chiến lược triển khai của cách mạng công nghiệp 4.0 ở Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh đến sự cần thiết của việc hình thành trung tâm này có ý nghĩa mở đầu và mang tính dẫn dắt.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư rà soát lại tính cấp thiết và khả thi của trung tâm để nhanh chóng triển khai.
Có cơ chế xã hội hóa nguồn lực đầu tư.
Trung tâm phải được kết nối với nhân tài người Việt toàn cầu, kết nối với các doanh nghiệp, các phòng thí nghiệm.
Đây phải là nơi khởi nghiệp của nhiều thành phần xã hội.
Ngày 5 tháng 3 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết chương trình phối hợp giữa Bộ Công an với cơ quan chỉ đạo.
Cơ quan quản lý và cơ quan thông tấn báo chí về hoạt động thông tin tuyên truyền năm 2018, phương hướng nhiệm vụ phối hợp năm 2019.
Đến dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng.
Ban Tuyên giáo Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các cơ quan chỉ đạo, cơ quan quản lý và cơ quan thông tấn báo chí Trung ương.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm đánh giá cao sự phối hợp, tuyên truyền về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân của các cơ quan quản lý, cơ quan thông tấn, báo chí.
Các cơ quan thông tấn báo chí đã thường xuyên bám sát thực tế công tác của Công an Nhân dân.
Kịp thời tuyên truyền hoạt động của công an các địa phương, các chiến công, chống lại các luận điệu xuyên tạc.
Tạo sự lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội. Đây là sự đóng góp rất quan trọng, động viên lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đặc biệt trong công tác bảo vệ an ninh trật tự cho hội nghị cấp cao Hoa Kỳ Triều Tiên vừa qua.
Công tác tuyên truyền thông tin rất kịp thời, sâu rộng, nhờ đó nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong thời gian tới, Đại tướng Tô Lâm đề nghị các bộ, ban, ngành trung ương, các cơ quan thông tấn báo chí tiếp tục phối hợp.
Đẩy mạnh thông tin tuyên truyền về công tác công an, nhất là việc sắp xếp, tổ chức lại bộ máy ngành công an.
Năm 2019, trọng tâm phối hợp giữa ngành công an và báo chí được xác định là nâng cao chất lượng công tác nắm bắt dư luận xã hội.
Chú trọng tuyên truyền, biểu dương các tập thể, cá nhân điển hình tiên tiến, gương người tốt, việc tốt của cán bộ chiến sĩ công an.
Tạo sự lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội, tăng cường các tuyến tin bài tuyên truyền nhằm đấu tranh các quan điểm sai trái.
Thù địch trên lĩnh vực tư tưởng văn hóa, phản bác các thông tin, quan điểm sai trái của các thế lực thù địch.
Phòng, chống tự diễn biến tự chuyển hóa và công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới.
Cũng nhân dịp này, Bộ Công an trao tặng kỷ niệm chương cho 25 cá nhân là lãnh đạo các bộ, ban, ngành trung ương.
Hàn Quốc sẽ trở thành nước đầu tiên cung cấp mạng 5G thương mại dành cho điện thoại di động khi dịch vụ ra mắt trong tháng 3 năm 2020.
Ba nhà mạng Hàn Quốc và một nhà sản xuất smartphone đã thảo luận để giới thiệu công nghệ 5G vào cuối tháng 3.
Chủ tịch nhà mạng KT cho biết công ty sẽ giới thiệu mạng di động 5G thực sự đầu tiên trên thế giới.
Các đối tác có khả năng là KT, LG và Samsung.
Trước đó, KT từng nói mạng 5G cho người dùng sẽ bắt đầu vào quý 2 2019.
Song dường như thời điểm được đẩy lên khi Samsung trình làng dòng Galaxy S10 mới, trong đó có Galaxy S10 5G.
Năm G mang lại tốc độ kết nối mới được cho là gấp 40 lần so với mạng 4G ngày nay.
Về lý thuyết, 5G có thể cho tốc độ lên đến 20 gigabit và ở mức tốc độ 1 gigabit cho mỗi người dùng phổ thông tham gia hòa mạng. Thưa quý vị và các bạn, nhắc tới cách mạng 4.0 thì xây dựng nền tảng số là thành phần cốt lõi. Đây là cả một quá trình, trong đó thì việc dần dần đưa các dữ liệu vào quản lý bằng máy tính và chia sẻ các dữ liệu đã.
Viễn thông mới nhất, từng bước chuyển đổi số và xây dựng một hệ sinh thái số. Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này. Phải xử lý hàng trăm nghìn văn bản đi và đến mỗi năm, chưa kể một khối lượng khổng lồ tài liệu phải lưu trữ tại các kho giá.
Cách thức quản lý này từng tồn tại ở nhiều cơ quan, đơn vị hành chính công.
Theo số liệu thống kê từ các đơn vị công nghệ thông tin, hiện có đến 60% cán bộ, nhân viên đang làm công việc mà các đồng nghiệp đã làm.
Dành thời gian tìm kiếm thông tin.
Dữ liệu bị thất lạc trong quá trình lưu trữ và sử dụng thông tin.
Đây là những hạn chế của việc quản lý văn bản theo phương thức thủ công truyền thống.
Chương trình trước đây của chúng tôi thì nó mang nặng cái tính thủ công.
Và có những tình trạng là để bỏ lót, bỏ sót cái việc công việc của ngành.
Số hóa là một trong những bước đầu tiên để giải quyết vấn đề về lưu trữ dữ liệu.
Với việc nghiên cứu phần mềm, ứng dụng công nghệ quản lý dữ liệu lớn, Big Data, trí tuệ nhân tạo AI.
Internet kết nối vạn vật IoT, blockchain và bảo mật thông tin.
Các vấn đề sẽ được giải quyết thông qua một cú nhấn chuột.
Hiện nay, rất nhiều cơ quan, doanh nghiệp nhà nước đã chuyển đổi sang hình thức quản lý số hóa này.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia công nghệ số hóa, ngoài việc lưu trữ tài liệu, văn bản dạng số.
Dữ liệu còn phải được trao đổi như một phương tiện để phát triển kinh tế.
Và số hóa bước tiếp theo sẽ là chuyển đổi số.
Theo đó, các dữ liệu sẽ không chỉ được cất giữ, trao đổi.
Mà còn tiến tới chia sẻ, liên kết tạo ra của cải cho nền kinh tế.
Vì vậy, việc chuyển đổi số và hướng tới là xây dựng một hệ sinh thái số.
là hướng đi lâu dài và cần thiết, tạo ra nhiều giá trị cho xã hội và người dân Việt Nam. Hiện nay cái hệ sinh thái đang phát triển rất là nhanh. Bây giờ không phải chỉ có con người kết nối với nhau nữa mà tất cả mọi vật dụng đều kết nối với nhau. Tất cả mọi cái giải pháp từ nhà máy cho tới những vật di chuyển trên đường cho tới hạ tầng đều kết nối với nhau. Như vậy rõ ràng nó định nghĩa lại cái cách mà mọi
Tạo ra một số lượng cái data rất là khổng lồ. Khi tạo ra khối lượng data rất khổng lồ như vậy thì chúng ta thấy rõ ràng hệ sinh thái số nó thay đổi một cách rất là lớn. Trong tương lai, tất cả các ngành nghề, lĩnh vực đều cần tới quá trình chuyển đổi số.
Vì vậy, một quốc gia muốn chuyển đổi số thành công.
Thì những doanh nghiệp công nghệ thông tin của quốc gia đó phải đi tiên phong.
CMC là một công ty công nghệ thông tin lớn.

Trên cái việc phân tích dự báo của cái quá trình phân tích dự báo số. Nền tảng số là các dữ liệu được thu thập chia sẻ trên môi trường số, gần đây là môi trường điện toán đám mây.
Đối với CMC và đối tác, các đơn vị cung cấp các dịch vụ nền tảng cũng như các dịch vụ điện toán đám mây.
Việc chuyển đổi quá trình từ cung cấp sản phẩm sang các dịch vụ cho thuê sẽ diễn ra ngày một nhiều và mạnh mẽ.
Bởi đó là một thị trường rộng lớn.
Để làm được việc cung cấp chuyển đổi số cho khách hàng, trong chiến lược 5 năm của mình.
CMC sẽ phải trở thành công ty số, cung cấp các dịch vụ số.
CMC hiện nay đã chuẩn bị xong cái quá trình để xây dựng cái hệ sinh thái số mà chúng tôi gọi là C-Open.
Đây là một cái hệ sinh thái hạ tầng nền tảng số.
Hệ sinh thái C-Open này sẽ giúp cho các khách hàng đối tác của chúng tôi có thể liên kết.
Có thể chia sẻ.
Mà chúng tôi gọi là nơi hội tụ tinh hoa của thế giới.
Ở đó thì tất cả các cái thành viên của hệ sinh thái được chia sẻ, được liên kết.
Được hợp tác một cách bình đẳng, một cách cùng có lợi và cùng phát triển.
Bên cạnh việc chuyển đổi số của các doanh nghiệp công nghệ.
Thì tập trung xây dựng hệ thống hạ tầng mạng băng thông rộng và siêu rộng.
Cũng là yếu tố quan trọng trong việc thúc đẩy chuyển đổi số và phát triển hệ sinh thái số.
Theo tôi thì hiện nay chất lượng mạng băng thông rộng của Việt Nam rất tốt.
Nhất là khi việc triển khai 4G mới diễn ra trong một thời gian ngắn.
Điều này sẽ tạo điều kiện vô cùng thuận lợi để phát triển những ứng dụng phục vụ nền kinh tế số.
Trên nền tảng băng thông rộng.
Tuy nhiên, trong tương lai, nhu cầu về dữ liệu sẽ ngày càng tăng.
Chính vì vậy, chúng ta cần phải chuẩn bị sẵn sàng cho vấn đề này.
Tại Việt Nam, trong năm 2018, các nhà mạng lớn đã đầu tư và phát triển mạnh mẽ cơ sở hạ tầng.
Phục vụ cho dịch vụ viễn thông 4G và trong tương lai gần là dịch vụ 5G.
Trong khu vực ASEAN.
Chúng ta chỉ đứng sau Singapore về tốc độ tải dữ liệu của mạng 4G với 35 đến 37 megabit một giây.
Sự lớn mạnh nhanh chóng của hạ tầng 4G đã tạo điều kiện thuận lợi thúc đẩy nhiều hoạt động kinh tế.
Dựa trên nền tảng 4.0 như thanh toán và thương mại điện tử, tự động hóa, dịch vụ nội dung số.
Truyền hình, nghe nhìn trực tuyến, giáo dục, y tế.
Việc phát triển hạ tầng băng thông rộng được xem là cơ hội cho các doanh nghiệp trong nước.
Từ nhà mạng viễn thông đến các nhà phát triển nội dung số, hệ sinh thái di động.
Và cả những nhà sản xuất thiết bị đầu cuối viễn thông IoT.
Hiện nay là quan điểm Bộ Thông tin Truyền thông là doanh nghiệp trước hết có thể sử dụng chính cái tài nguyên.
Mình đã được cấp để triển khai 5G và thứ hai là Bộ Thông tin Truyền thông sẽ cấp thêm tài nguyên phổ tần.
Cho các doanh nghiệp để triển khai cái công nghệ 5G đó để đáp ứng được cái yêu cầu mới về của công nghệ 5G.
Khi triển khai 5G thì đặc biệt là khi 5G sử dụng những băng tần cao thì cần rất nhiều những hệ.

Vì vậy, chúng ta cần xây dựng cái hệ thống cáp quang rộng khắp để kết nối những cái trạm phát sóng 5G.
Hiện nay hạ tầng cáp quang của chúng ta là tương đối rộng nhưng tùy thuộc vào doanh nghiệp.
Vì vậy chúng ta cần phải quan tâm đến hạ tầng cáp quang này để hỗ trợ cho việc triển khai cái công nghệ 5G.
Trong tương lai gần, để việc chuyển đổi số nói riêng và phát triển nền kinh tế số và công nghiệp thông minh nói chung.
Sẽ có đóng góp quan trọng của mạng 5G.
Việc mở rộng và phát triển các mạng 4G và 4,5G đang mở đường cho 5G.
Đây sẽ là nền tảng băng rộng tiên tiến với tốc độ lên tới hàng chục gigabit một giây.
Kết nối IoT lớn, cung cấp các dịch vụ có độ tin cậy cao và độ trễ siêu thấp đến khách hàng.
Theo các chuyên gia đánh giá, hiện tại đang là thời điểm thích hợp để phát triển mạng 5G tại Việt Nam.
Chúng tôi cũng đã gửi báo cáo về bộ để nói về sự sẵn sàng để tham gia cái triển khai thử nghiệm này rồi.
Về mặt hạ tầng ấy, thì về phía doanh nghiệp thì như các bạn cũng biết là phải đòi hỏi các cái hạ tầng như là cáp quang.
Như là các cái trạm thu phát sóng thì chúng tôi cũng chuẩn bị rất là sớm.
Nhất là khi mà chuẩn bị cho 4G ấy, thì như bạn biết là Viettel có lợi thế là rất là nhiều cái mạng cáp quang rộng khắp đến tận các vùng sâu vùng xa.
Để tận dụng lợi thế mà cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 mang lại.
Bộ Thông tin và Truyền thông đang trình chính phủ xây dựng các chính sách ưu tiên, tạo thuận lợi cho sự chuyển đổi số của các ngành kinh tế.
Trong đó tập trung khuyến khích phát triển hạ tầng băng rộng và hạ tầng cơ sở dữ liệu, trước mắt là hoàn thiện mạng di động 4G.
Nghiên cứu triển khai 5G đáp ứng yêu cầu Internet kết nối vạn vật trong thời gian sớm nhất.
Đây cũng chính là cơ hội lớn để các doanh nghiệp viễn thông và công nghệ thông tin xây dựng cho mình phương án đầu tư chiến lược.
Để nắm lấy cơ hội và tận dụng ưu thế về công nghệ, nhằm thúc đẩy phát triển sản xuất, đổi mới sáng tạo.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, tạo đà đột phá để chuyển đổi số mạnh mẽ và cho cả hệ sinh thái của nền kinh tế số phát triển.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.